Phú Thọ được bổ sung quy hoạch vùng thủ đô sẽ là trung tâm văn hóa và là cửa ngõ của thủ đô.
Vì vậy rất cần quan tâm phát triển.
Nhưng phát triển như thế nào để phù hợp với định hướng đáp ứng đúng nghị quyết của Trung ương?
Trong năm 2017 là hết sức quan trọng.
Đây là phát biểu của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc tại buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Phú Thọ.
Về tình hình phát triển kinh tế xã hội của tỉnh vào chiều ngày 4 tháng 12. Mặc dù đạt được kết quả đáng khích lệ trong năm 2016 nhưng tỉnh Phú Thọ vẫn là tỉnh nghèo, hạ tầng kinh tế xã hội còn khó khăn, thu ngân sách đạt thấp, nguồn lực đầu tư cho hạ tầng kinh tế xã hội và hỗ trợ cho các doanh nghiệp đầu tư phát triển chưa đáp ứng được yêu cầu, chủ yếu vẫn dựa vào vốn.
Xuất kinh doanh ở một số lĩnh vực truyền thống như giấy, chè chế biến, phân bón, xi măng gặp nhiều khó khăn, kém lợi thế. Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng chỉ.
Rõ thu hút đầu tư mặc dù đã có nhiều cố gắng nhưng vẫn chưa thu hút được nhiều dự án có quy mô lớn, có công nghệ.
Do hạ tầng khu công nghiệp chưa đồng bộ, nông nghiệp nông thôn còn nhiều vấn đề.
Năng suất trong nông nghiệp còn rất thấp. Nông nghiệp nông thôn của chúng ta là có nhiều vấn đề. Tôi xin nói các đồng chí là lao động nông nghiệp của các đồng chí là gần 60%, trong khi tỷ trọng GDP nông nghiệp mới đóng góp được chưa đến 30%. Tức là năng suất trong nông nghiệp còn rất thấp.
Xây dựng nông thôn mới, mặc dù có nhiều cố gắng, nhưng chỉ có 12,7%, so bình quân cả nước chúng ta là 23%. Chưa có sản phẩm nông nghiệp đặc trưng, sản lượng lớn. Nó là cái tính liên kết của chúng ta cũng chưa hình thành rõ nét. Bây giờ cái quyết tâm của chúng ta là có, định hướng chúng ta có. Để giúp tỉnh Phú Thọ phát triển kinh tế xã hội nhanh, bền vững.
Thực sự trở thành trung tâm vùng Trung du miền núi Bắc Bộ.
Thủ tướng nêu rõ dư địa để phát triển còn rất lớn.
Phú Thọ cần tận dụng.
Thủ tướng yêu cầu cần tập trung thực hiện nghị quyết mà Đảng bộ đề ra.
Với tinh thần thực hiện vượt mức kế hoạch đã đề ra.
Tinh thần là phấn đấu hoàn thành vượt mức các chỉ tiêu.
Mục tiêu nhiệm vụ đề ra 2017.
Tạo nền tảng cho những năm tiếp theo.
Tinh thần là phải chỉ đạo triển khai sớm, sáng tạo, chỉ đạo phải quyết liệt.
Có nhiều mô hình mới vào số mặt chuyển biến rõ ràng.
Ví dụ vấn đề môi trường, anh Hà nói.
Phú Thọ tuyên bố rằng là không còn tình trạng ô nhiễm môi trường.
Có làm được không?
Hoàn toàn làm được không chứ?
Thủ tướng yêu cầu cần có kế hoạch hành động nghị quyết 19.
Một cách nghiêm túc, chỉ đạo thực hiện quyết liệt.
Đạt mục tiêu tăng gấp 2 lần doanh nghiệp hoạt động tốt vào năm 2020.
Thủ tướng yêu cầu cần phải giảm tỷ lệ hộ nghèo.
Phát triển toàn diện các lĩnh vực xã hội.
Tăng cường quản lý tài nguyên, bảo vệ môi trường.
Phát huy có hiệu quả tiềm năng lợi thế.
Tranh thủ thời cơ thuận lợi để phát triển kinh tế xã hội.
Lấy phát triển công nghiệp, dịch vụ là động lực tăng trưởng kinh tế.
Đẩy mạnh thực hiện 4 khâu đột phá về đầu tư kết cấu hạ tầng then chốt.
Phát triển du lịch, phát triển nguồn nhân lực và cải cách hành chính.
Phú Thọ cũng cần kiểm soát an ninh tốt.
Đảm bảo an ninh trật tự ở vùng cửa ngõ thủ đô.
Thủ tướng cũng yêu cầu Phú Thọ cần quan tâm đến y tế và môi trường.
Nhất là các dòng sông.